Đợt bán vé tàu Tết Canh Tý năm 2020, Tổng công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội thực hiện chính sách giảm giá vé đối với hành khách mua vé cá nhân trước ngày tàu chạy nhiều ngày.
Chương trình áp dụng cho các hành khách đi các mắc tàu số lẻ từ ngày 1 tháng 1 đến hết ngày 16 tháng 1 năm 2020, các mắc tàu số chẵn từ ngày 1 tháng 1 đến hết ngày 10 tháng 1 năm 2020 và từ ngày 3 tháng 2 đến ngày 16 tháng 2 năm 2020.
Điều kiện áp dụng là hành khách mua vé các mác tàu se 12, se 56, se 19 phải có cự ly di chuyển từ 900 km trở lên, các mác tàu khác không hạn chế cự ly.
cụ thể hành khách mua trước các tàu chạy trong khoảng thời gian từ mười mười chín ngày được giảm mười từ hai mươi hai mươi chín ngày giảm hai mươi từ ba mươi ba mươi chín ngày giảm ba mươi từ bốn mươi bốn mươi chín ngày giảm bốn mươi từ năm mươi ngày trở lên giảm năm mươi
đối với hành khách đi các mắc tàu số lẻ từ mười bảy một đến hết ngày các mắc tàu số chẵn từ ngày một một năm hai nghìn hai mươi và từ ngày ba bốn đến ngày mười một năm hai nghìn hai mươi
cụ thể hành khách mua vé các mắc tàu se mười hai se mười sáu phải có cự li di chuyển từ chín trăm linh km trở lên các mắc tàu se mười sáu phải có cự li di chuyển từ chín mười km trở lên các mắc tàu se mười sáu phải có cự li di chuyển từ chín mười một năm hai nghìn hai mươi
Ngành đường sắt cũng áp dụng mức giảm giá vé tương tự.